Trong những ngày này tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân đã đổ xô đi mua thịt heo rất đông nhằm giúp người nông dân nuôi heo vượt qua khó khăn.
Đây là chương trình do Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và Công ty Cổ phần Chăn nuôi CP Việt Nam triển khai để hỗ trợ chăn nuôi, trợ giá người tiêu dùng.
Hiện nay trong nước đang xảy ra tình trạng cung vượt cầu và giá thịt lợn thấp hơn nhiều so với chi phí sản xuất của các hộ chăn nuôi.
Trong đó giá 1 kg thịt lợn hơi hiện nay trên thị trường được giao động từ 20 đến 25 nghìn đồng nhưng vẫn rất khó tiêu thụ.
Bình quân một con lợn có trọng lượng từ 80 đến 100 kg, người chăn nuôi phải bù lỗ trên 2 triệu đồng.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ về giải cứu người nông dân và giải nguy cho ngành chăn nuôi.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và Công ty Cổ phần Chăn nuôi Cổ phần Việt Nam đã triển khai chương trình hỗ trợ chăn nuôi, trợ giá người tiêu dùng.
Chương trình đã nhận được sự hỗ trợ rất lớn của các doanh nghiệp.
Chúng tôi muốn làm chương trình này là trong đó bao gồm rất nhiều hoạt động liên tục và đặc biệt thêm nữa.
Trong chương trình đó là có một cái mục đích hết sức là cao cả, đó là trong những hoạt động song song như thế này.
Những cái nguồn thực phẩm từ chương trình, đặc biệt là thịt, chúng tôi sẽ tặng thường xuyên cho đến các cái mái ấm nhà mở.
Ở những cái viện dưỡng lão mà nơi nuôi những cái trẻ mồ côi hoặc là người già neo đơn á.
Giá thịt lợn hơi được mua của người nông dân bình quân từ 30 đến 35 nghìn đồng.
Nhưng các doanh nghiệp chỉ bán bằng 60% giá thị trường.
Số còn lại được các doanh nghiệp bù lỗ vào.
Qua 4 ngày triển khai chiến dịch, mỗi ngày các doanh nghiệp đã bán được 50 con lợn.
Các điểm bán thịt lợn đã được người dân đổ xô đến mua rất đông.
Tôi cũng muốn yêu cầu là địa điểm thịt heo này là chi nhánh ra nhiều nơi để cho bà con tới ủng hộ.
Chứ bây giờ chỗ một chỗ địa điểm này đông quá cũng không có nổi, không mua nổi, cho nên tôi chỉ yêu cầu vậy thôi.
Hiện nay nhiều doanh nghiệp cũng đã mua lợn của nông dân để chế biến thịt hộp.
Xúc xích và một số doanh nghiệp chuỗi các siêu thị trên địa bàn tp hcm.
Cũng đã tăng sản lượng thu mua thịt lợn và có chính sách giảm giá để khuyến khích người tiêu dùng.
Đồng thời, Hội Liên hiệp Thanh niên cũng sẽ tổ chức hội chợ tiêu dùng.
Tại Cần Thơ, Bình Phước trong trung tuần tháng 6 để quảng bá tiêu thụ thực phẩm cho nông dân.